Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức về an ninh trật tự diễn ra trong 24 giờ qua.
Thưa quý vị, vào tối ngày 7 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Thi hành lệnh bắt tạm giam các đối tượng Lâm Thị Thu Trà sinh năm 1974 và Đặng Thị Tuyết Lan sinh năm 1966.
Cùng chú tại thành phố Vũng Tàu để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Cơ quan điều tra công an thị xã Phú Mỹ cho biết, việc khởi tố bị can bắt tạm giam hai bị can này.
Là một phần của quá trình mở rộng điều tra vụ án cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Do bị can Lê Thái Thiện, 56 tuổi, tức Thiện Soi, trú tại thị xã Phú Mỹ thực hiện, đang được đơn vị này thụ lý điều tra.
Trước đó vào tháng 12 năm 2020, Lê Thái Thiện và con trai là Lê Thái Phong đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và rửa.
Trong quá trình khám xét nhà của Thiện Soi, cơ quan điều tra thu giữ được các tài liệu thể hiện Lâm Thị Thu Trà và Đặng Thị Tuyết Lan.
Chị dâu của bị can Trà, đã cho Thiện Soi vay nhiều tỷ đồng với mức lãi suất từ 2.000 đến 3.000 đồng một triệu một ngày.
Bước đầu, cơ quan điều tra xác định Trà và Lan đã thu lợi bất chính hơn 100 triệu đồng.
Trong đêm ngày 7 tháng 4, cơ quan điều tra đã khám xét nơi ở của hai bị can.
Tại căn nhà mặt tiền của Trà trên đường Bình Giã, phường 8, thành phố Vũng Tàu, cơ quan điều tra thu giữ nhiều.
Giấy tờ tài liệu có liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Với hành vi cố ý gây thương tích, Lê Tứ Long sinh năm 1985, trú tại khu phố Lương An, phường Đông Lễ, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Vừa bị công an tp Đông Hà tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Trước đó do có mâu thuẫn cá nhân với một người đàn ông ở khu phố 2 phường 5 thành phố Đông Hà.
Long đã lấy một thanh kiếm đến nhà người đàn ông trên để giải quyết.
Tại đây Long đã dùng kiếm chém nhầm vào em trai của ông này, làm người này bị trọng thương với tỷ lệ thương tật là 51%.
Sau khi nhận được tin báo của bị hại, công an thành phố Đông Hà đã khẩn trương vào cuộc tiến hành điều tra và làm rõ thủ phạm, xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại Sơn La, công an huyện Mộc Châu cũng vừa bắt quả tang một đối tượng mua bán trái phép gần 4.000 viên ma túy tổng hợp.
Công an huyện Mộc Châu chủ trì phối hợp với công an huyện Vân Hồ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La, Tri cục Hải quan Điện Biên đã bắt quả tang đối tượng Giàng A Hờ trú tại Đông Sang, huyện Mộc Châu.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, tăng vật thu giữ gồm 23 túi ma túy với gần 4 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng Giàng A Hờ khai nhận mua số ma túy ở khu vực biên giới mang về Việt Nam tiêu thụ.
Khi đang vận chuyển thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Còn tại Lạng Sơn, công an thành.
Phố Lạng Sơn vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ nhiều đối tượng và thu giữ hàng chục hung khí cùng các dụng cụ để sử dụng ma túy.
Theo đó, vào đêm ngày 5 tháng 4, tổ công tác công an thành phố đang làm nhiệm vụ tại khách sạn Diamond, đường Ngô Quyền, phường Vĩnh Trại.
Đã phát hiện và bắt quả tang Dương Mạnh Tùng sinh năm 2004 và Chu Văn Phú sinh năm 2002 đều trú tại thành phố Lạng Sơn về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ bốn túi ni lông có chứa 10 viên nén và các chất tinh thể màu trắng.
Các đối tượng khai nhận là ma túy.
Mở rộng điều tra cùng ngày, công an thành phố đã tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Trung Tần sinh năm 1997 và Lưu Phi Hùng sinh năm 1998.
Tại số nhà 104B đường Tam Thanh, phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn.
Phát hiện một nhóm thanh niên nam nữ độ tuổi từ 17 đến 28 có hộ khẩu thường trú tại các tỉnh Quảng Ninh, Lạng Sơn, Bắc Giang và Thái Nguyên đang tụ tập bay lắc.
Tại các phòng của Hùng và Tần, tổ công tác còn phát hiện và thu giữ 64 viên nén.
Một túi ni lông chứa các tinh thể màu trắng, các đối tượng khai là ma túy tổng hợp và ketamin, tạm giữ 12 triệu đồng.
Năm điện thoại di động, hai xe mô tô, hàng chục hung khí và các dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Để có tiền thỏa mãn cơn nghiện, ngoài việc đi cướp tài sản, Giàu còn thực hiện hàng loạt vụ trộm mai cảnh khác.
Vào sáng ngày 8 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam.
Đối với Trần Ngọc Dầu sinh năm 1997, trú tại phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên để tiếp tục điều tra về hành vi cướp tài sản và trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Giàu khai nhận do cần tiền chơi game và mua ma túy sử dụng, vào khoảng 23 h 55 phút ngày 26 tháng 3.
Giàu xông vào tiệm thuốc tây trên đường Lý Thái Tổ, phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, đe dọa nhân viên của tiệm.
Rồi cướp đi chiếc iPad trị giá khoảng 10 triệu đồng và số tiền khoảng 3 triệu 700 ngàn đồng.
Bị người dân rượt đuổi, Giàu liền ném bỏ chiếc iPad trên đường tẩu thoát, số tiền cướp được Giàu đem mua ma túy sử dụng và chơi game hết.
Trước sự truy tìm giáo diết của lực lượng công an, thấy không thể trốn thoát, vào sáng ngày hôm sau.
Dầu đến công an phường Mỹ Long đầu thú và khai nhận về hành vi phạm tội của mình.
Ngoài việc thực hiện vụ cướp trên, Giàu còn thừa nhận là đã thực hiện nhiều vụ trộm mai cảnh trên địa bàn thành phố Long Xuyên.
Bán lấy tiền chơi game và mua ma túy sử dụng.
Vào ngày 7 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội cho biết.
Đơn vị vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Anh Thư sinh năm 1994.
Trú tại thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long và Phạm Ngọc Thảo sinh năm 1981.
Trú tại tp hcm về hành vi tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra cũng ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Danh Hòa sinh năm 1962.
Trú tại phường Lãng Thượng, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội, bác sĩ sản khoa.
Cũng về hành vi tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Cụ thể vào cuối tháng 3 năm 2021, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đã làm rõ đường dây tổ chức mang thai hộ.
Vì mục đích thương mại với hai đối tượng nữ sinh sống tại các tỉnh phía Nam.
Và một bác sĩ chuyên ngành sản khoa là cộng tác viên của nhiều bệnh viện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Và bước đầu xác định Nguyễn Anh Thư, Phạm Ngọc Thảo là những đối tượng không có nghề nghiệp ổn định.
Trước đây Thảo đã từng sử dụng phương pháp thụ thai trong ống nghiệm nên có quen biết với bác sĩ Nguyễn Danh Hòa.
Thư đã thường xuyên tham gia trên các diễn đàn, hội nhóm nên biết thông tin về người có nhu cầu thụ tinh trong ống nghiệm.
Trong năm 2019, thông qua nhóm này, Thư đã trao đổi với Thảo và được báo giá là 400 triệu đồng cho một thai phụ.
Thảo đã báo lại người có nhu cầu với giá 480 triệu đồng, hưởng lợi 80 triệu đồng.
Sau đó khách hàng của Thảo muốn có con trai nên đã cấy hai phôi vào hai người phụ nữ.
Chính bác sĩ Nguyễn Danh Hòa là người thực hiện tất cả các thủ thuật liên quan để hai người phụ nữ mang thai.
Công an quận Cầu Giấy thành phố Hà Nội cho biết đơn vị vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Hào sinh năm 1994 ở phường Trung Hòa, Cầu Giấy, Hà Nội về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn tinh vi, đối tượng này đã làm giả.
Giấy tờ mạo danh là trưởng khoa bệnh viện 198 Bộ Công an.
Sau đó lợi dụng sự tin tưởng của gia đình nạn nhân để lừa đảo gần 240 triệu đồng.
Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây của phóng viên ANTV.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra cho biết, đối tượng Nguyễn Văn Hào do không có tiền tiêu xài và đánh bạc.
Đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản của người khác.
Để thực hiện hành vi lừa đảo, đối tượng đã lên kế hoạch tỉ mỉ.
Mua quần áo và làm giả giấy tờ tên tuổi để mạo danh bác sĩ bệnh viện 198 Bộ Công an.
Sau đó đối tượng đưa hình ảnh bản thân mặc quần áo bác sĩ đăng tải lên Facebook cá nhân.
Tham gia vào các hội nhóm để tìm kiếm con mồi.
Cái cửa hàng người ta bán quần áo bác sĩ và tôi có xuống mua một bộ, một cái áo blue màu trắng và một bộ quần áo màu xanh.
Tôi có đặt một thẻ bác sĩ mang tên là Nguyễn Hoàng Anh, trưởng khoa ngoại.
Phẫu thuật chỉnh hình bệnh viện 198 và một thẻ căn cước công dân là mang tên là Nguyễn Hoàng Anh.
Với giá là 600.000. Đối tượng thì cũng tham gia những cái hội nhóm đó là hội đàn bà cũ.
Ở trên mạng xã hội Facebook thì có quen biết người bị hại.
Sau đó thì là cũng có những cái tiếp cận đối với người bị hại.
Và sau một thời gian quen biết, tạo được lòng tin đối với cả người bị hại.
Thì là đưa ra những cái thủ đoạn gian dối để nhằm cho người bị hại người ta tin tưởng.
Giao tài sản và thực hiện cái hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Văn Hào khai nhận trong lần lên nhà bạn gái chơi.
Hào gặp chị của người yêu, biết chị này có con trai bị dị tật bẩm sinh và bệnh ung thư máu.
Với giấy tờ giả mạo bác sĩ bệnh viện 198 có sẵn, Hào nhận có khả năng lo thủ tục cho cháu bé ra nước ngoài để chữa khỏi được bệnh.
hào yêu cầu chi phí làm thế nào để giữ được bệnh
Chi phí làm thẻ bảo hiểm quốc tế để đi điều trị ở nước ngoài là 300 triệu đồng.
Do tin tưởng Hào, nạn nhân đã đồng ý.
Từ giữa tháng 12 năm 2020 đến trung tuần tháng 1 năm 2021, nạn nhân đã chuyển cho Hào gần 240 triệu đồng.
Tuy nhiên, nhận thấy Hào có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản nên gia đình nạn nhân đã trình báo cơ quan công an.
Tôi có sử dụng vào mục đích là tiêu xài cá nhân và tôi có sử dụng vào đá.
Cá độ trên trang web.
Mọi người dân thì cũng nên là nâng cao cái cảnh giác đối với những cái phương thức thủ đoạn mới để phòng ngừa.
Đối với cái việc này thì khuyên người dân là nên đến các chính những cái đơn vị mà mình muốn liên hệ để mà thực hiện những cái việc, cái nguyện vọng của mình.
Qua xác minh, công an quận Cầu Giấy xác định bệnh viện.
98 Bộ Công an không có ai tên Nguyễn Hoàng Anh là trưởng khoa như tấm thẻ Hào làm giả.
Được biết, đối tượng Nguyễn Văn Hào từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra xử lý.